Thực hiện kế hoạch của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lai Châu về việc giao cho Đảng ủy Công an tỉnh phối hợp với cấp ủy các huyện tăng cường đảm bảo an ninh trật tự.
Củng cố hệ thống chính trị các xã khó khăn phức tạp.
Sau 3 năm triển khai thực hiện ở 30 xã của 6 huyện trong tỉnh, đến nay tình hình an ninh trật tự, củng cố hệ thống chính trị ở các xã này đã cơ bản ổn định. Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Nhân dân tại tỉnh Lai Châu. Xã Tà Tổng là một xã đặc biệt khó khăn, phức tạp của huyện Mường Tè với diện tích trên 51.000 ha. Đây là xã có hệ thống cơ sở vật chất, giao thông đi lại và đời sống nhân dân còn rất nhiều khó khăn. Tình hình an ninh trật tự còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp. Các phần tử xấu và bọn tội phạm thường lợi dụng tuyên truyền lôi kéo kích động nhân dân. Trước tình hình đó, Ban Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo thành
phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh lai châu
Đánh giá cao mà cách làm hay hiệu quả trên đã được Cục V28 Bộ Công an thông báo trong toàn lực lượng công an để học tập, tham khảo, vận dụng vào thực tiễn.
Qua quá trình triển khai thực hiện có thể khẳng định tăng cường đảm bảo an ninh trật tự, phối hợp, củng cố xây dựng hệ thống chính trị cơ sở là một chủ trương đúng đắn kịp thời, nhạy bén, chủ động đi trước của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Lai Châu.
Hình ảnh người công an gắn bó mật thiết với nhân dân, tận tụy thực hiện bốn cùng với nhân dân được in đậm trong lòng nhân dân.